Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay ngày 26 tháng 9 sẽ có những nội dung chính sau đây. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị trực tuyến toàn

Kiên Giang. Thưa quý vị và các bạn, sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cùng các Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, Trịnh Đình Dũng.
Chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc về thúc đẩy phân bổ và giải ngân vốn đầu tư công năm hai nghìn hai mươi.
Cùng dự có lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương. Tại đầu cầu thành phố Hồ Chí Minh có Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, đầu tư công đã đóng góp lớn vào việc phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đặc biệt là các công trình hạ tầng quan trọng. Hiện đầu tư công chiếm tới 10,7% tổng giá trị GDP của cả nước.
Khoảng 32% tổng mức đầu tư toàn xã hội trong năm 2019. Thế nhưng tình trạng chậm giải ngân trong gần 10 năm qua.
Đã tạo nên nút thắt cổ chai đối với nền kinh tế, gây ra nhiều hệ lụy. Thủ tướng đã chỉ ra 4 hậu quả lớn, đó là ảnh hưởng tới tăng trưởng kinh tế.
Vốn đầu tư công thường là một trong những nguồn lực của các dự án lớn, những hạ tầng quan trọng nên khi bị chậm cũng sẽ kéo lùi.
Các dòng vốn đối ứng khác, ảnh hưởng đến huy động vốn xã hội, ảnh hưởng đến uy tín quốc gia, giảm niềm tin của các nhà đầu tư và nhà tài trợ.
Gây lãng phí, trong khi tiền nằm ở đó mà chính phủ vẫn phải trả thêm chi phí vốn, doanh nghiệp và chủ đầu tư sẽ phải chịu chi phí vốn đội lên.
Thủ tướng đề nghị tại hội nghị cần phải làm rõ về những nguyên nhân khách quan, chủ quan của tình trạng chậm giải ngân này.
Các ông chí nói là mặt bằng, các ông chí nói thủ tục, các ông chí nói năng lực thi công, nhất là các ông chí thường nói.
Thể chế, vân vân. Nhưng mà tôi xin nói các đồng chí rằng là cả nước chúng ta thì nhiều địa phương, nhiều ngành.
Người ta giải cũng cùng tình trạng như vậy, nhưng người ta giải ngân hết sức tốt, 7-80%, có nhiều địa phương đạt cao hơn nữa.
Nhưng mà có nhiều ngành địa phương, nhiều địa phương thì chỉ đạo làm sao bám sát cái sự chỉ đạo sáng tạo quyết liệt làm sao mà giải ngân chỉ 10 15%.
Chúng ta phải trách nhiệm cái này trước đất nước, trước xã hội chứ không thể nói đổi chứ.
Đổ cho nguyên nhân khách quan không đâu không chứ. Có những cái chủ trương giải phóng mặt bằng cả năm rưỡi rồi.
Nhưng đến giờ phút này các ông chí vẫn ì èo trên tiền không ra khỏi tài khoản để mà ra xã hội được.
Thì tôi muốn có nguyên nhân là rất quan trọng.
Thủ tướng yêu cầu tại hội nghị phải đưa ra những giải pháp mạnh mẽ hơn.
Thủ tướng nhấn mạnh, Thủ tướng sẽ cắt vốn, chuyển vốn của những dự án, những địa phương, những bộ ngành không giải ngân được.
Để cho các bộ ngành địa phương khác giải ngân có hiệu quả hơn.
Về nguyên nhân chậm giải ngân của các bộ hiện vẫn là công tác giải phóng mặt bằng và thủ tục.
hai mươi sáu tỷ thì có mười tỷ là các giãn oda
Hiện nay chúng tôi đang tập trung vào cái công tác đấu thầu và nhất là đấu thầu xây lắp để khởi công. Thứ tư là chúng tôi vướng mắc về các dự án ODA. Trong 26.000 tỷ thì có 10.000 tỷ là các dự án ODA. Mà dự án ODA thì nó vướng một là vốn đối ứng, hai là điều chỉnh hiệp định, ba là có nhiều dự án đã hoàn thành.
Nhưng mà chưa điều chỉnh hiệp định thì không được bố trí vốn và không giải ngân được.
Cái vướng mắc nhất hiện nay của tất cả các dự án đầu tư công trong lĩnh vực nông nghiệp lớn nhất là giải phóng mặt bằng.
Giải phóng mặt bằng có hai cái việc.
Một là cái đền bù thì bây giờ nó trượt giá, nó thay đổi giá, phải điều chỉnh rất nhiều lần.
Và nó tăng vốn, chưa bố trí kịp về cái vốn để mà giải phóng mặt bằng.
Mà cái phần này là ngân sách địa phương phải cân đối.
Nhiều địa phương này không bố trí được cái nguồn vốn để giải quyết cái giải phóng mặt bằng này.
Cái thứ hai ấy, nó liên quan đến cái việc mà thực hiện cái pháp luật về quản lý rừng và đất lúa.
Thì cái việc này phải xin các cái cấp và thực hiện theo đúng quy định pháp luật.
Công tác ủy thác, ký hợp đồng ủy thác quản lý dự án là một quy định.
Mới ở trong luật xây dựng 2014.
Cho nên là việc thực hiện ở các đơn vị, đặc biệt là Bộ Y tế.
Đối với cả hai dự án trọng điểm Bệnh viện Việt Đức 2 và Bạch Mai 2.
Cũng là xảy ra trong thời kỳ này.
Cho nên là các ban quản lý dự án chuyên ngành và khu vực mới được thành lập trên bộ máy và tổ chức chưa được kiện toàn, năng lực chưa được đáp ứng đầy đủ.
Và mặt khác thì sự phối hợp giữa chủ đầu tư với ban quản lý dự án chuyên ngành hoặc là ban quản lý dự án khu vực còn chưa được chặt chẽ, nhịp nhàng.
Dẫn đến việc quản lý dự án theo hợp đồng ủy thác chưa phát huy được hiệu quả như mong muốn.
Tổng số vốn đầu tư nguồn ngân sách nhà nước năm 2019 được Quốc hội quyết định là 429.300 tỷ đồng.
Trước ngày 31 tháng 12 năm 2018, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã trình Thủ tướng Chính phủ giao kế hoạch chi tiết đạt trên 367.000 tỷ đồng, bằng 85,5% dự toán.
Như vậy tỷ lệ kế hoạch vốn được giao sẵn sàng để giải ngân là khá cao.
Số vốn chưa giao kế hoạch chi tiết.
Chỉ chiếm 14,5%, không phải là nguyên nhân trực tiếp, chủ yếu ảnh hưởng đến tiến độ giải ngân.
Ngay cả đối với số vốn đã được giao kế hoạch nhưng tỷ lệ giải ngân đạt thấp.
Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách nguyên Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải giai đoạn 2011-2015 và 2016.
Đối với ông Nguyễn Hồng Trường do đã có vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác.
Và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng, Trưởng Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp của Bộ.
Ông Trường cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải.
Ông Trường phải chịu trách nhiệm cá nhân về ký các quyết định phê duyệt giá trị doanh nghiệp, phương án cổ phần hóa.
Thoái vốn nhà nước tại các doanh nghiệp, đơn vị thuộc Bộ Giao thông Vận tải, đề nghị Thủ tướng phê duyệt phương án cổ phần hóa cho cổ phần hóa.
Không đúng thẩm quyền, vi phạm các quy định của pháp luật về cổ phần hóa, quản lý vốn tại các doanh nghiệp.
Ông Nguyễn Hồng Trường cũng phải chịu trách nhiệm trong việc đồng ý cho Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Thực hiện một số hoạt động không đúng với quy định của luật doanh nghiệp năm 2013 và các quy định của chính phủ.
Thiếu kiểm tra để các doanh nghiệp được phân công phụ trách vi phạm khuyết điểm gây thất thoát tài sản của nhà nước.
Ngoài trường hợp của ông Trường, Thủ tướng cũng đã ra quyết định thi hành kỷ luật đối với ba thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Theo đó, Thứ trưởng Nguyễn Ngọc Đông và Nguyễn Nhật bị kỷ luật bằng hình thức khiển trách.
Riêng Thứ trưởng Nguyễn Văn Công bị kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Cả ba thứ trưởng trên bị kỷ luật vì phải chịu trách nhiệm của Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải.
Trong việc buông lỏng quản lý, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm.
Trong thực hiện cổ phần hóa, tái cơ cấu và thoái vốn nhà nước tại các doanh nghiệp, đơn vị thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Và trong thực hiện một số dự án đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông tại Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, cách đây 30 năm, quân tình nguyện Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ quốc tế ở Campuchia.
Sự giúp đỡ trí tình trong sáng và sự hy sinh vô cùng to lớn của nhân dân Việt Nam.
Của quân đội nhân dân Việt Nam là không thể phủ nhận, không thể phai mờ trong lịch sử.
Thời thế có thể đổi thay, nhưng tình đoàn kết Việt Nam Campuchia không bao giờ thay đổi.
Đó là tình đoàn kết liên minh chiến đấu.
Được trải qua thử thách của thời gian và thực tế lịch sử, được xây đắp bằng máu xương của nhân dân hai nước.
Tình hữu nghị vô cùng đặc biệt, thiêng liêng là tài sản vô giá của hai dân tộc.
Là cơ sở nền tảng vững chắc để hai nước tiếp tục phát huy trong giai đoạn hiện nay và tương lai.
Nhân dịp này, phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Về cuộc chiến vì hòa bình thế giới này cũng như mối quan hệ giữa hai nước Việt Nam Campuchia.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa ông, vào thời điểm năm 1979, đất nước ta còn rất là nhiều những khó khăn.
Khi mà chúng ta vừa có được hòa bình thống nhất và bắt đầu công cuộc dựng xây.
Nhưng vào thời điểm đó thì ta vẫn quyết định là giúp đỡ nước bạn.
Ngay sau năm 75 chỉ vài năm, đến năm 77, lực lượng diệt chủng Khmer Đỏ Pol.
Đã phát động chiến tranh biên giới để chống Việt Nam.
Và chúng ta bắt buộc phải bước vào một cái cuộc chiến tranh mới.
Trước hết để tự vệ, để bảo vệ Tổ quốc mình.
Và sau đó là để giúp nhân dân Campuchia thoát khỏi nạn diệt chủng.
Nên nhớ là lúc bấy giờ chúng ta không chỉ là một cuộc chiến tranh ở Campuchia.
Mà chúng ta còn một cuộc chiến tranh nữa ở biên giới phía Bắc.
Chúng ta đã vượt qua hai cái cuộc chiến tranh ấy.
Chúng ta bảo vệ được chủ quyền lãnh thổ.
Chúng ta xây dựng lại cái nền hòa bình cho đất nước.
Củng cố và duy trì được cái mối quan hệ với các nước láng giềng.
Tôi cho đấy là một cái thành tựu vĩ đại của Đảng.
Của quân đội và nhân dân ta trong bối cảnh ấy.
Mặc dù chúng ta phải trả cái giá rất nặng nề.
Và trong thời gian rất lâu dài.
Thứ trưởng cũng có thể chia sẻ về vai trò của Việt Nam nói chung.
Cũng như là quân đội nhân dân Việt Nam nói riêng trong cuộc chiến này?
Có thể nói rằng là trong cái.
Cuộc chiến tranh để mà bảo vệ biên giới Tây Nam.
Cũng như là để tiêu diệt cái bè lũ diệt chủng Pol Pot.
Thì cái nhân tố chính phải nói là bộ đội quân tình nguyện Việt Nam.
Nhưng mà bên cạnh đó là một nhân tố đặc biệt quan trọng không thể thiếu.
Đấy là cái lực lượng của cách mạng Campuchia.
Và họ đã thay mặt nhân dân Campuchia.
Đề nghị chúng ta là đưa quân sang Campuchia.
Để cứu hàng triệu dân Campuchia.
Còn sót lại thoát khỏi cái nạn diệt chủng.
Như vậy chúng ta là một cái đội quân chiến đấu để bảo vệ Tổ quốc.
Chúng ta là một đội quân chiến đấu để mà tiêu diệt cái tàn quân của Khmer Đỏ.
Nhưng đồng thời chúng ta là một đội quân công tác.
Để mà giúp nhân dân Campuchia thoát khỏi nạn diệt chủng.
Xây dựng lại cuộc sống mới và có được những cái nền tảng ban đầu để mà họ tự lực.
Phát triển đất nước tốt đẹp như đến ngày hôm nay.
Còn nếu như nhìn ở hiện tại thì Thứ trưởng đánh giá như thế nào về quan hệ Việt Nam Campuchia?
Cái mối quan hệ của ta với Campuchia hiện nay ấy.
Nó xuất phát từ những cái quá khứ tốt đẹp.
Rồi nó cũng có những cái thăng trầm và có những cái tổn thương rất nặng nề.
Và chúng ta đã đủ những gì trong quá khứ để hiểu rằng cái tương lai chỉ phải tốt đẹp hơn.
Chúng ta đã có cái quan hệ chính trị rất là tốt với Campuchia.
Quan hệ kinh tế, văn hóa xã hội cũng rất là tốt đẹp.
Cái tuyến biên giới Việt Nam Campuchia có rất nhiều khó khăn trong cái phân chia phân giới cắm mốc.
Do là lịch sử để lại từ thời Pháp, thời Mỹ, rồi cả những cái triều đại trước nữa.
Nhưng cho đến nay chúng ta cũng đã hoàn thành cho đến 85%.
Và còn 15% nữa đã định hướng.
Và đặc biệt là cái quan hệ giữa nhân dân hai nước thì càng ngày nó càng gắn bó tốt đẹp hơn.
Thưa quý vị, tại Bà Rịa Vũng Tàu có một ngư dân tên là Đặng Văn Luyến sinh năm 1980.
Quê quán tại Kiên Giang, bị tai nạn lao động do dây lưới đứt quật vào người, tình trạng nguy kịch.
Nên thuyền trưởng tàu cá đã liên lạc đề nghị Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam cứu nạn khẩn cấp.
Theo đó, vào hồi 21 h 30 phút ngày 25 tháng 9, lực lượng cứu nạn hàng hải đã tiếp cận được tàu TG 92628 TS và triển khai cấp cứu cho nạn nhân.
Tình trạng nạn nhân lúc này hết sức nguy kịch, khó thở, sức khỏe suy yếu.
Sau khi trải qua cấp cứu tích cực và xử lý vết thương ngay tại hiện trường, nạn nhân đã được lực lượng cứu nạn hàng hải đưa lên tàu SR 272 hành trình về đất liền.
Được tiếp cận y tế kịp thời, tình trạng của anh Luyến đã có chuyển biến tích cực và chuyển vào bệnh viện địa phương để tiếp tục cấp cứu.
Thưa quý vị, dự án mở rộng nhà máy thủy điện Hòa Bình dự kiến sẽ được khởi công vào quý 4 năm 2025.
Và phấn đấu hoàn thành vào năm 2023.
Hiện các đơn vị liên quan đang gấp rút hoàn thành những thủ tục cần thiết để thực hiện dự án.
Dự án nhà máy Thủy điện Hòa Bình mở rộng do Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN làm chủ đầu tư với tổng mức đầu tư 9.220 tỷ đồng.
Trong đó, nguồn vốn chủ đầu tư đối ứng 30%, vốn vay thương mại 70%.
Dự án có công suất 2 x 240 MW với sản lượng điện khoảng 488,3 triệu kwh một năm.
Dự án được dự kiến khởi công vào quý 4 năm 2020.
và hoàn thành vào năm 2023.
Đến nay, công tác lập thiết kế kỹ thuật và các báo cáo chuyên ngành của dự án đã cơ bản hoàn thành.
Cơ quan tư vấn nước ngoài trợ giúp đang thực hiện rà soát, dự kiến hoàn thành thiết kế kỹ thuật.
Và cung cấp hồ sơ cho tư vấn thẩm tra độc lập trong tháng 11 năm 2019.
Đại diện Cục Bảo trợ Xã hội Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Bộ này sẽ chỉnh chính phủ một nghị định mới là nâng mức trợ cấp hàng tháng.
Từ 270.000 đồng một người lên 360.000 đồng.
Vào ngày 1 tháng 1 năm 2021 và lên 500 đồng từ ngày 1 tháng 1 năm hai nghìn hai mươi.
Theo đại diện Cục Bảo trợ xã hội, hiện mức trợ cấp xã hội hàng tháng quá thấp.
Chỉ 270.000 đồng một người nên cần mở rộng trợ cấp đến một số nhóm đối tượng rất khó khăn.
Như trẻ em mồ côi, người cao tuổi, vùng dân tộc miền núi, biên giới, hải đảo, vùng sâu vùng xa.
Tính đến hết năm 2018, cả nước có khoảng 3 triệu người hưởng trợ cấp xã hội hàng tháng.
Nâng độ bao phủ lên gần 3% dân số.
Trên 17,8 triệu người được hỗ trợ mua toàn bộ hoặc hỗ trợ một phần bảo hiểm y tế.
Thưa quý vị, với mục tiêu không ai bị bỏ lại phía sau.
Chính sách tín dụng mang tính nhân văn của Đảng và Nhà nước đã trở thành công cụ hữu hiệu giảm nghèo bền vững.
Theo đó, cùng với cả nước, hiện hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn Đà Nẵng.
Đã được thụ hưởng tín dụng chính sách xã hội.
Đà Nẵng được Trung ương đánh giá là một trong những địa phương có nguồn vốn ủy thác tại địa phương tăng cao.
Và thực hiện tốt chương trình tín dụng chính sách.
Cụ thể, theo thống kê của Ngân hàng Chính sách Xã hội thành phố Đà Nẵng.
Từ năm 2016 đến hết tháng 6 năm nay, toàn thành phố đạt doanh số cho vay hơn 2.500 tỷ đồng.
Với hơn 72 lượt được vay vốn, góp phần giúp hơn 20 hộ thoát nghèo.
Tính đến năm 2018, Đà Nẵng giảm tỷ lệ hộ nghèo xuống còn khoảng 2.300 hộ.
Chiếm 0,91% tổng số hộ dân.
Chỉ trong 3 năm, Đà Nẵng đã hoàn thành mục tiêu giảm nghèo trong cả giai đoạn 2016-2020. Tiếp theo chương trình, sạt lở đang diễn biến.
Quý vị, chiều ngày 25 tháng 9, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường dẫn đầu đoàn công tác Trung ương.
Kiểm tra về tình hình đã đang và dự kiến đầu tư công trình chống sạt lở bờ sông, tuyến bờ biển tại tỉnh Cà Mau.
Đoàn đã đi kiểm tra thực tế tình hình sạt lở tại khu vực Vàm Xoáy, khu vực bờ kè đất mũi huyện Ngọc Hiển.
Và khu vực sạt lở ở thị trấn Nam Căn, huyện Nam Căn.
Đây là những vị trí có tốc độ sạt lở rất nghiêm trọng, bình quân mỗi tháng khoét sâu vào bên trong khoảng 20 mét, có nơi 50 mét một tháng.
Cà Mau vừa có tờ trình gửi Bộ Kế hoạch và Đầu tư về việc hỗ trợ kinh phí xử lý khẩn cấp các vị trí sạt lở đặc biệt nguy hiểm trên địa bàn.
Với số tiền trên 947 tỷ đồng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường cho rằng.
Trên cơ sở kết quả kiểm tra và các nghiên cứu đánh giá về thực trạng, nguyên nhân và dự báo nguy cơ sạt lở.
Thì Bộ và các bộ ngành có liên quan sẽ đề xuất với Thủ tướng các giải pháp trước mắt và lâu dài để xử lý khắc phục tình trạng sạt lở ven sông ven biển.
Nhằm chủ động ứng phó nguy cơ hạn hán thiếu nước có thể xảy ra tại Cà Mau và cả vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Hiện nay tình hình sạt lở trên địa bàn tỉnh Tiền Giang đang diễn biến phức tạp, đe dọa an toàn về đời sống và sản xuất của người dân.
Nhất là thời điểm mùa mưa bão đang đến gần.
Từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh Tiền Giang xảy ra 81 điểm sạt lở với tổng chiều dài gần 4.100 mét.
Chủ yếu tại các huyện vùng ngập lũ đầu nguồn là Cái Bè, Cai Lậy, thị xã Cai Lậy và huyện Châu Thành.
Trong đó huyện Cái Bè nhiều nhất với 42 điểm sạt lở.
Ở đây thì năm nào là coi như là hai năm nấy thôi, chứ coi như nhà tôi hiện tại đây là chưa chắc gì tới mùa chướng tới là còn.
Thì tôi cũng đang có cái kế hoạch tấn đó, nhưng mà tấn không lại.
Hàng năm tôi cũng đều có tấn có.
Gia cố này kia, vật liệu của địa phương.
Nhưng mà nói chung là chịu không lợi với sóng biển.
Gom góp tiền mới mua được 6 hecta nữa.
Giờ cũng sạt hết, lở hết luôn.
Diện tích là 6 hecta giờ sạt lở hết luôn.
Còn chừng hecta vậy thôi.
Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang đã cho xử lý 58 điểm sạt lở.
Về lâu dài, tỉnh đã đưa ra các giải pháp công trình và phi công trình.
Đồng thời yêu cầu các địa phương tăng cường giả soát, kiểm tra theo dõi.
Để nâng cao khả năng ứng phó với thiên tai nói chung.
Và khắc phục sạt lở nói riêng.
Chúng tôi tổ chức tuyên truyền vận động người dân là.
Coi như tự cái bảo vệ cái vùng đất trên cái tuyến đê.
Đi qua trên cái vùng đất của mình.
Thì dân tự bảo vệ.
Ngoài ra thì Ủy ban tỉnh cũng có ban hành cái cơ chế hỗ trợ.
Về cái kè giữ lục bình, trồng cỏ để chống xói lở bờ.
Ngoài ra, Tiền Giang đang triển khai mô hình.
Kè giữ lục bình và trồng cây phòng chống sạt lở.
Tại các huyện thị vùng ngập lũ phía Tây.
Đối với trồng cây phòng chống sạt lở ven bờ.
Huyện hỗ trợ các xã bình quân 7 đồng một cây giống.
Thành phố Đà Nẵng là tuyến đường tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông.
Do xe tải, xe container chạy với lưu lượng lớn.
Để góp phần giảm thiểu tình trạng này, Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã và đang tăng cường tuần tra, kiểm soát xử lý nghiêm.
Các phương tiện vi phạm trật tự an toàn giao thông, nhất là xe container.
Trong thời gian qua, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đã có nhiều nỗ lực trong việc khắc phục và hạn chế tai nạn giao thông.
Như lắp đặt hệ thống camera giám sát, cấm xe container lưu thông trên trục này.
Vào những giờ cao điểm hàng ngày.
Tuy nhiên, tình trạng xe chạy nhanh vượt ẩu lấn làn của các phương tiện vận tải.
Trước và sau khung giờ cấm vẫn diễn ra, trở thành nỗi ám ảnh.
Của người dân sống hai bên đường Ngô Quyền cũng như người tham gia lưu thông cùng tuyến.
Nói chung đường Ngũ Hành Sơn này là xe cộ rất nhiều.
Mà có lần là nguyên container 5-6 cái đi theo đuôi nhau.
Mà có lần mà lúc đấy khoảng 8 rưỡi 9 giờ sáng ấy.
Tôi còn thấy container là vượt đèn đỏ.
Mà may mà không có người đi, nếu có người đi thì gây tai nạn.
Lãnh đạo thành phố và các ban ngành.
Phải có giải pháp.
Thích nào đó, nhường đường phân này thế kia.
Để bảo đảm cái tính mạng của cho nhân dân.
Cũng theo phản ánh của người dân, sau khung giờ cấm.
Lưu lượng xe đầu kéo chở hàng ra vào cảng lưu thông tấp nập.
Nhiều lái xe còn phóng nhanh vượt đèn, đua nhau chạy cả ngày lẫn đêm.
Có khoảng 1.500 lượt xe đầu kéo lưu thông.
Chưa tính đến các xe tải thùng cỡ lớn.
Qua quá trình xử lý thì.
Chủ yếu là cái lỗi là tốc độ.
Và cái lỗi là về vấn đề là thiết bị an toàn kỹ thuật.
Thì trong thời gian tới.
Chúng tôi sẽ tiếp tục tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Để xử lý nghiêm có hành vi là.
Mà xe container là vi phạm.
Xử lý nóng kết hợp với xử lý nguội.
Và kết hợp với công tác tuyên truyền.
Để mà tạo cái chuyển biến tích cực trong thời gian đấy.
Để người dân thực sự an toàn khi tham gia lưu thông trên tuyến đường Ngô Quyền.
Không chỉ phụ thuộc vào ý thức nghề nghiệp của một bộ phận lái xe.
Mà các ngành chức năng thành phố Đà Nẵng.
Cần có biện pháp mạnh hơn trong việc xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Cũng như các phương án phân luồng giao thông hợp lý.
Nhất là tuyến đường Ngô Quyền dẫn vào cảng Tiên Sa như hiện nay.
Vừa qua, Bộ Công an đã đề xuất xây dựng luật mới.
Quy định cụ thể nhiều vấn đề liên quan đến trật tự an toàn giao thông.
Trong đó có việc cấm sử dụng điện thoại khi điều khiển ô tô.
Theo Bộ Công an, Luật Giao thông Đường bộ năm 2008.
Chỉ có quy định người điều khiển mô tô hai bánh, mô tô ba bánh, xe máy.
Không được sử dụng điện thoại di động, còn người điều khiển ô tô không quy định.
Tuy nhiên, Công ước Quốc tế Viên bắt buộc luật quốc gia phải quy định.
Người điều khiển phương tiện không được phép sử dụng điện thoại di động khi đang di chuyển.
Ngoài ra, Bộ Công an cũng đề xuất việc bắt buộc thắt dây an toàn.
đối với người lái xe và hành khách đi trên phương tiện cơ giới.
Ngồi tại những chỗ có trang bị dây đeo an toàn theo công ước quốc tế.
Thưa quý vị, ngày 25 tháng 9 tại thủ đô Moscow, hai đoàn công tác của thành phố Hà Nội và tỉnh Đắk Lắk.
Đã tổ chức hai hoạt động xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch của tỉnh mình với các đối tác Liên bang Nga.
Cụ thể, đoàn Hà Nội đã tổ chức hội thảo xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch Hà Nội tại Moscow.
Trong khi đó, đoàn công tác của tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức hội nghị quảng bá địa phương.
và gặp gỡ doanh nghiệp tỉnh đắk lắc tại liên bang nga năm hai nghìn mười chín
Hai sự kiện này đều thu hút sự tham gia đông đảo của đại diện doanh nghiệp hai nước và của ba thành phố.
Bên lề hai hoạt động xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch kể trên.
Các doanh nghiệp Việt Nam đều tổ chức trưng bày và giới thiệu sản phẩm có thế mạnh của mình.
Như chè, cà phê, nông sản, sản phẩm du lịch đến các đối tác Nga và các quan khách tham dự.
Một số doanh nghiệp hai nước cho biết, thông qua trao đổi đã tìm kiếm được đối tác tiềm năng.
Mở ra triển vọng hợp tác đầu tư trong thời gian tới.
Hiện nay trên thế giới, xu hướng du lịch thông minh và tiết kiệm đang trở nên khá phổ biến.
Khi mọi người đều mong muốn có những trải nghiệm tuyệt vời với một mức chi tiêu hợp lý.
Xuất phát từ xu hướng ấy, RedDoorz, nền tảng công nghệ quản lý và đặt phòng khách sạn được thành lập tại Singapore.
Đã nhanh chóng phát triển tại Indonesia, Philippines, Singapore và Việt Nam.
Với mục tiêu thúc đẩy du lịch trong và ngoài nước thông qua việc khuyến khích khách du lịch tại Việt Nam.
Đi du lịch và trải nghiệm nhiều hơn.
Cung cấp cho khách du lịch.
Dịch vụ lưu trú được tiêu chuẩn hóa.
Redro hiện đang là một trong những nền tảng nhận đặt phòng khách sạn trực tuyến hàng đầu Đông Nam Á.
Với giải pháp công nghệ được xem là một nền tảng cho tất cả hoạt động.
RedDoorz đang phát triển mạnh mẽ với hơn 125 khách sạn tại 5 thành phố lớn ở Việt Nam.
Khi một khách sạn tham gia vào hệ thống sẽ chịu sự kiểm soát chặt chẽ.
Bảo đảm cho du khách về chất lượng phòng theo tiêu chuẩn định sẵn.
Nhân viên của khách sạn thuộc hệ thống sẽ được đào tạo, huấn luyện.
Giúp nâng cao tiêu chuẩn chất lượng phục vụ.
Từ đó nâng cao trải nghiệm sử dụng dịch vụ của khách lưu trú.
Tối qua tại Trung tâm Văn hóa Pháp Hà Nội.
Các nghệ sĩ nhà hát Achape đến từ thủ đô Paris của nước Pháp.
Đã mang đến cho khán giả Việt Nam vở nhạc kịch với tên gọi Kim Vân Kiều.
Phỏng theo kiệt tác văn học của Đại thi hào Nguyễn Du.
Tác phẩm được dàn dựng theo phong cách nhạc kịch phương Tây.
Và sử dụng nhiều chi tiết độc đáo đã mang đến cho những khán giả yêu nghệ thuật những cảm nhận mới mẻ.
Vở nhạc kịch được dựng thành 8 phần với sự tham gia của 9 diễn viên.
Với các lớp lang được trình bày sắc nét và rõ ràng.
Làm nổi bật bi kịch cuộc đời Kiều cũng như sự cứu rỗi cho số phận của nàng.
Bố cục tác phẩm tập trung vào ba giai đoạn tình yêu của Kiều.
Tôi nghe nói về Truyện Kiều khá lâu.
Nhưng phải cách đây 3 năm mới được một người.
Bạn Pháp gốc Việt chia sẻ và diễn giải kỹ hơn.
Câu chuyện có ý nghĩa sâu sắc.
Đan xen giữa những điều tốt và xấu.
Những khoảnh khắc ghê gớm và thời khắc bao dung.
Tính nhân văn của tác phẩm đã thôi thúc tôi.
Phải truyền tải tác phẩm này lên sân khấu kịch để giới thiệu rộng rãi hơn.
Điều đặc biệt, một diễn viên sẽ đảm nhận vai của hai, ba nhân vật trong vở diễn.
Cùng những vai trò khác như ca hát, diễn, nhảy múa, đàn.
Khi xem vở nhạc kịch, rất nhiều khán giả bất ngờ.
Hay diễn viên Pascal Durozier đảm nhận vai Nguyễn Du, Vương Quan.
Nhưng cũng rất ấn tượng khi hóa thân thành phụ nữ trong vai Tú Bà.
Rất khác biệt và đầy thách thức.
Một người đóng nhiều vai, gây cho tôi nhiều áp lực.
Nhưng cũng khiến tôi rất hứng thú.

Đòi hỏi mình phải cực kỳ tập trung.
Và biến hóa làm sao cho các vai thoát hoàn toàn chứ không bị giống nhau.
Trong vở kịch, tôi cũng hát một đoạn bài dạ cổ Hoài Lang.
Học rất lâu và rất khó.
Nhưng khi hát được thì tuyệt vời lắm.
Thực sự rất ấn tượng.
Bởi thứ nhất, đây là một cái tác phẩm của Việt Nam, thuần Việt Nam.
Với văn hóa của người Việt mà để cho người nước ngoài hiểu được những tác phẩm người Việt.
Đây là một điều cực kỳ phải nói kinh điển luôn.
Mà các nghệ sĩ thì họ rất là tài năng.
Các anh chị đóng rất nhiều vai.
Chỉ là kịch hành động thôi nhưng mà cảm giác rất là thật.
Đến với nhạc kịch Kim Vân Kiều, khán giả được gặp gỡ với Thúy Kiều đa quốc tịch.
Từ trong quá khứ đến hiện tại, phần âm nhạc cũng là một thể nghiệm độc đáo.
Khi các nghệ sĩ vừa hát opera, nhạc pop vừa diễn kịch.
Phần diễn tấu các nhạc cụ Tây phương như violon, piano, guitar.
Kết hợp với những nhạc khí dân tộc Việt Nam như trống, sáo, đàn nguyệt, đàn bầu.
Mang đến những trải nghiệm thú vị cho khán giả.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự trưa của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.